Nhiều quý vị ở khu vực miền Bắc đã được chứng kiến những trận mưa lớn vào đêm qua, rạng sáng ngày hôm nay.
Đặc biệt những tỉnh thành miền núi có lượng mưa lên tới 120 mm, cảnh báo nguy cơ xảy ra lũ quét và sạt lở đất.
Do đang là tháng mưa ngâu cho nên là mưa sẽ xuất hiện thường xuyên hơn so với tháng trước.
Tuy nhiên là mưa vào lúc chiều tối, thời điểm càng gây khó khăn cho người dân bởi đây là giờ tan làm.
Vì vậy mà quý vị hãy lưu ý là chuẩn bị sẵn một chiếc áo mưa trong cốp xe hoặc là ô để chúng ta phòng những cơn mưa đến bất chợt.
Còn riêng thủ đô Hà Nội dù có mưa vào chiều tối nhưng ban ngày trời lại oi nóng, điều kiện thời tiết này rất dễ phát sinh các vấn đề về hô hấp.
Và trong thời điểm dịch Covid-19 vẫn còn diễn tiến thì chúng ta rất khó có thể xác định được đâu là bệnh hô hấp thông thường và đâu là trường hợp có khả năng nhiễm bệnh.
Vâng, và giữ gìn sức khỏe là vấn đề hết sức quan trọng hiện nay.
Theo khuyến cáo thì nếu quý vị gặp một trong những triệu chứng như sau: ho, sốt, khó thở thì nên liên hệ ngay với cơ sở y tế gần nhất để có những hướng dẫn và điều trị kịp thời.
Đó là một số thông tin về tình hình thời tiết trong ngày hôm nay.
Với một số lưu ý nhỏ từ quý vị và chúng tôi sẽ còn trở lại với những thông tin thời tiết cụ thể hơn trong phần sau.

hẹn gặp lại